Cũng trong sáng ngày hôm qua, các đơn vị nghiệp vụ công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và đưa thi thể của người đàn ông xấu số được cho là gặp tai nạn giao thông tử vong trên quốc lộ 1.
Đoạn qua phường Bình Hưng Hòa, đồng thời truy tìm phương tiện liên quan.
Trước đó, chiều ngày 15 tháng 11, người đàn ông khoảng 50 tuổi chạy xe gắn máy biển số 51S3.
Trên quốc lộ 1, theo hướng từ huyện Bình Chánh về quận 12.
Khi qua địa bàn phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân thì xảy ra va chạm với một xe gắn máy chạy cùng chiều.
Khiến nạn nhân ngã xuống đường. Người điều khiển phương tiện liên quan sau đó đã rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân được đưa vào lề đường trong tình trạng còn tỉnh táo.
Tối cùng ngày, một người đàn ông khác đến nhận là người thân của nạn nhân, tuy nhiên sau đó cũng đã bỏ đi.
Đến sáng ngày 16 tháng 11 thì người dân phát hiện người đàn ông này đã tử vong.
Các đơn vị nghiệp vụ công an quận Bình Tân có mặt khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai các nhân chứng.
Để làm rõ chiếc xe máy liên quan, đồng thời đưa thi thể nạn nhân đi khám nghiệm tử thi để xác định nguyên nhân tử vong.